Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Y Krek Bia sinh năm 1978, trú tại xã Ia Ba, huyện Buôn Đôn để điều tra về hành vi phá hoại chính sách đại đoàn kết.
Đối tượng phản động lưu vong Aga sinh năm 1997, trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum cũng bị khởi tố về tội danh trên.
Cơ quan công an xác định thời gian qua, Aga và Ibrek Bia và một số đối tượng đã chỉ đạo tiến hành các hành vi phá hoại chính sách đoàn kết, tổ chức.
Buổi hội họp tập huấn trực tuyến, thu thập các thông tin tài liệu xuyên tạc, gây chia rẽ giữa người dân với chính quyền và lực lượng vũ trang.
Giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau. Một số đối tượng còn trực tiếp lôi kéo phát triển mạng lưới cơ sở theo chỉ đạo của Phun Rô tử lưu vong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với Công an huyện Bình Chánh vừa bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi.
Trú tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên gần 3,5 tỷ đồng.
Quyền là nhân viên dọn vệ sinh tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh.
Ngày 5 tháng 4 do thiếu tiền nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy kết sắt mini mang về nhà ở quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà mở kết sắt và lấy nhiều đồng hồ và trang sức.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Chiều ngày 7 tháng 4, do có mâu thuẫn từ trước, nhóm của Phạm Huỳnh Nhật Minh sinh năm 2005, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Gồm 14 đối tượng mang theo hung khí đang chuẩn bị gây gổ đánh nhau với nhóm tại xã Tân Hội, huyện Đức Trọng.
Cụ thể nhóm của Minh gồm 14 người mang theo dao mã tấu đang chuẩn bị lên đường đi đánh nhau với nhóm tại xã Tân Hội.
Do đã chuẩn bị từ trước nên hai nhóm đều.
Thủ sẵn nhiều hung khí.
Qua công tác nắm bắt tình hình, bám địa bàn nên công an xã Hiệp Thạnh đã ngăn chặn kịp thời.
Tại nhà của Minh đã thu giữ 12 con dao các loại, 7 điện thoại và 7 xe máy.
Nhóm đối tượng này từ 15 đến 18 tuổi đều bỏ học và thường tụ tập gây dối trên địa bàn xã.
Thưa quý vị, ngày 8 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Y Greg Bia sinh năm 1978.
Trú tại xã Yaba, huyện Buôn Đôn để điều tra về hành vi phá hoại chính sách đại đoàn kết.
Được quy định tại điều 116 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với đối tượng phản động lưu vong Aga.
Sinh năm 1997, trú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum, cùng về tội danh trên.
Đồng thời, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đã ra quyết định khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Của Ygrec Bia và Aga cùng hai đối tượng khác có liên quan.
Cơ quan chức năng xác định thời gian qua, Aga Ykrepia và một số đối tượng đã có hành vi chỉ đạo.
Tiến hành các hành vi phá hoại chính sách đoàn kết, tổ chức hàng trăm buổi hội họp tập huấn trực tuyến.
Chỉ đạo thu thập các thông tin tài liệu xuyên tạc gây chia rẽ giữa người dân với chính quyền.
Và lực lượng vũ trang giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau.
Một số đối tượng còn có hành vi trực tiếp lôi kéo phát triển mạng lưới cơ sở.
Theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong.
Mạng xã hội trong những ngày vừa qua đã lan truyền trường hợp một cá nhân nộp hồ sơ đăng ký mã số thuế mới.
Qua ứng dụng Cục Thuế tp Hcm, thế nhưng bị chiếm quyền kiểm soát điện thoại và mất hết tiền trong tài khoản.
Sau khi làm theo hướng dẫn của một người tự xưng là nhân viên cục thuế liên hệ hướng dẫn cài đặt phần mềm kê khai thuế.
Và trước tình trạng này, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo người nộp thuế cần cẩn trọng để tránh bị lừa đảo.
Cục Thuế thành.
Phố Hồ Chí Minh cho biết, người nộp thuế khi sử dụng các ứng dụng của ngành thuế phát triển.
Cung cấp qua hình thức ứng dụng trên thiết bị thông minh như eTax Mobile, tra cứu hóa đơn.
HCM Tech cần lưu ý một số điểm như truy cập và tải ứng dụng chính thức qua Google Play và Apple Store.
Người nộp thuế không tải hoặc cài đặt ứng dụng dành cho thiết bị thông minh qua các đường dẫn URL.
Hoặc các hướng dẫn khác không chính thống.
Song song đó, ngành thuế đã niêm yết các hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn cài đặt trên kênh YouTube.
Trang web, cổng thông tin điện tử của Cục Thuế tp hcm.
Người dân có thể truy cập xem hướng dẫn trước khi thực hiện các thao tác tiếp theo.
Đối tượng có liên quan trong vụ đánh bạc ở khóm 1 phường 9 thành phố Trà.
Vinh vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Trà Vinh củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
17 h 30 phút ngày 7 tháng 4, bất ngờ kiểm tra khu vực đất trống phía sau một quán ăn.
Khóm 1 phường 9, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 21 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Các đối tượng bị bắt giữ trong độ tuổi từ 26 đến 57 tuổi, cư trú tại các tỉnh Trà Vinh, Đồng Tháp và Tiền Giang.
Tại hiện trường, cơ quan công an tiến hành tạm giữ hơn 84 triệu đồng, 5 con gà, 42 cây cựa sắt.
Cùng các dụng cụ phục vụ cho việc đá gà.
Qua làm việc bước đầu cơ quan công an xác định Thạch Ngọc Hùng là người đứng ra rủ dê.
Lôi kéo các đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Áp lực sĩ số tại Hà Nội thì luôn là một vấn đề nóng được dư luận xã hội quan tâm.
Nhất là vào thời điểm tuyển sinh đầu cấp.
Năm học 2023-2024, Hà Nội tăng gần 50.000 học sinh bước vào đầu cấp.
Tuyển sinh căng thẳng, đặc biệt là các em vào lớp 6 tăng hơn 38.
Em. Nhiều giải pháp xây trường, cải tạo phòng học được đặt ra để giải quyết bài toán là giảm tải số lượng học sinh.
Trong từng lớp học đầu cấp ở Hà Nội.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trường Trung học cơ sở Văn Yên, đơn nguyên này mới được xây thêm và đưa vào hoạt động từ sau Tết Nguyên đán.
Việc đưa vào hoạt động 18 phòng học đã góp phần giảm tải khá lớn cho trường Trung học cơ sở Văn Yên.
Ngôi trường vốn có số học sinh đông nhất quận Hà Đông.
Trong năm 2021 thì chúng tôi cũng đã được phê duyệt và triển khai xây mới một cái đơn nguyên.
Tại cái tòa nhà.
Các cái phòng học bộ môn mà chúng ta đang đứng đây gồm gần 20 phòng.
Phòng học, phòng học bộ môn và các phòng chức năng.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng được trang bị đầy đủ các trang thiết bị vào các phòng học và phòng học bộ môn.
Đảm bảo để triển khai toàn bộ những cái hoạt động dạy và học theo cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Trường tiểu học Nguyễn Trãi dự kiến năm học này sẽ tuyển sinh vào khối lớp 1 350 học sinh.
Với việc đầu tư xây dựng thêm.
Tầng, ngôi trường vốn là điểm nóng về sĩ số, nay đã có thêm 8 phòng học. Thì là hiện nay sĩ số bình quân ở trường tiểu học Nguyễn Trãi là từ 48 đến 50 học sinh. Vậy 350 học sinh chúng tôi tuyển sinh như thế là chúng tôi đăng ký với phòng giáo dục là 7 lớp và số phòng học.
Để dành cho các cháu tuyển sinh vào lớp 1 năm nay là rất đủ, bởi vì vừa rồi quận Hà Đông cũng đã đầu tư cho xây mới một cái đơn nguyên từ 2 tầng lên thành 4 tầng và tăng được 8 phòng học cho các cháu.
Số học sinh đầu cấp năm học 2023 2024 ở Hà Nội tăng lên.
Tập trung nhiều ở các quận nội thành như Hà Đông, Hoàng Mai, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm.
Thực tế nhiều năm nay, sĩ số học sinh của các trường tiểu học ở nhiều quận nội thành.
Đều vượt xa sĩ số quy định là.

Quận cũng đưa ra nhiều giải pháp.
Cùng với việc xây thêm các đơn nguyên, xây thêm các trường mới.
Thì có căn cứ vào cái số liệu tuyển sinh thì chúng tôi sẽ phân lại tuyến.
Để sao cho nó phù hợp và đáp ứng đủ cái số học sinh của mỗi nhà trường.
Bên cạnh đó thì quận cũng có những giải pháp đó là tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho các cái khối tư thục phát triển.
Ở Hà Đông hiện nay đang có 41 trường tư thục.
Đều là những trường có uy tín, được phụ huynh tin cậy.
Cho nên là đã giảm tải cho cái khối công lập rất là nhiều.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Giai đoạn 2021-2025 đang nỗ lực xây và thành lập mới hơn 430 trường.
Trong đó có 135 trường ngoài công lập và 7 trường liên cấp chất lượng cao.
Tuy nhiên, số trường học được xây dựng vẫn rất ít so với tốc độ phát triển các khu đô thị.
Cũng như tốc độ gia tăng dân số cơ học trong nội thành.
Vâng thưa quý vị, vụ tai nạn giao thông liên hoàn tại Tây Hồ, Hà Nội gây hư hỏng 17 phương tiện.
Và 19 người phải nhập viện cấp cứu chính là hồi chuông cảnh báo tới tất cả chúng ta về việc chấp hành.
Các quy định lái xe an toàn. Bởi một sự bất cẩn, cầu thả hay nhầm lẫn khi lái xe sẽ có thể gây ra.
Những hậu quả đáng tiếc.
Vâng, phía trước tay lái là sự sống.
Những quy định chế tài của pháp luật sẽ không bao giờ là đủ nếu như mỗi người không có ý thức, trách nhiệm.
Xây dựng cho mình văn hóa giao thông.
Nội dung này sẽ được chúng tôi phân tích sâu hơn trong một vấn đề và chính sách sáng ngày hôm nay.
Với khách mời là Thượng tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Huy Trí, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu An toàn Giao thông.
Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Khoảng 16 h ngày 6 tháng 4, tại khu vực ngã tư Võ Chí Công Xuân La, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô do tài xế Hoàng Ngọc Vĩnh điều khiển với 17 xe máy.
Hậu quả, 22 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do tài xế đạp nhầm chân ga.
Trong cái lúc ấy thì nó bị luống cuống, thế là nó có thể là giữa chân ga và chân phanh.
Thì mình cứ tưởng là càng phanh thì lại càng ga nó nhầm.
Lái xe này cũng khai nhận do không đi giày mà đi đôi dép.
Lê nhỏ bé chật hơn chân nên khi đạp ga không kiểm soát được chân ga.
Trước đó, ngày 20 tháng 11 năm 2019, đi giày cao gót nên đạp nhầm chân ga gây ra tai nạn liên hoàn.
Cũng là nguyên nhân được nữ lái xe khai nhận sau vụ tai nạn hàng loạt khiến một người chết.
Tại gầm cầu vượt Lê Văn Lương, Láng Hạ, Hà Nội.
Hiện nay, pháp luật của nước ta chưa có điều luật cụ thể quy định trang phục giày dép của người điều khiển phương tiện.
Tuy nhiên, qua nghiên cứu thực tiễn và trong các giáo trình về lái xe.
Đều có nội dung về việc đi giày cao gót, dép lê hay mặc các trang phục rườm rà.
Sẽ tiềm ẩn nhiều rủi ro khi tham gia giao thông. Đầu tiên.
hiện nay pháp luật của nước ta chưa có điều luật cụ thể quy định trang phục dây dép của người điều khiển phương tiện

thế nhưng mà chúng ta còn thấy thêm một số những tình huống nữa mà rất có thể dẫn đến cái tai đạn liên hoàn như vậy
Thế nhưng mà chúng ta còn thấy thêm một số những tình huống nữa mà rất có thể dẫn đến cái tai nạn mà liên hoàn như vậy.
Cái người tham gia giao thông lái xe là người ta còn vượt đèn tín hiệu.
Khi mà đèn tín hiệu chỉ còn 1-2 giây đèn xanh mà ở cái khoảng cách rất là xa thì rất nhiều người là coi như là thường là rồ ga để phóng qua, để sau đó là đi qua cả cái đèn vàng.
Trong khi đó thì ở bên kia, những cái nút giao bên kia thì khi đèn nó chuyển.
Cái người tham gia giao thông đã ra đến khu vực ở giữa rồi.
Thì như vậy cũng dẫn đến tai nạn.
Vâng, bên cạnh những nguyên nhân đó thì tài xế cũng đã giải thích là đã đi một chiếc dép lê.
Khiến cho việc rà phanh bị sâu hơn và làm cho vận tốc của chiếc xe đi nhanh hơn.
Vậy thì theo đồng chí, việc lựa chọn những trang phục không phù hợp.
Thì sẽ ảnh hưởng như thế nào tới việc lái xe đúng cách?
Tất cả những người lái xe thì về nguyên tắc họ đều đã được đi qua những cái cơ sở đào tạo sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe để mà họ được đào tạo về những cái kiến thức pháp luật.
Rồi cái đạo đức, rồi cái kỹ năng lái xe.
Tuy nhiên là cái việc đó nó không phải là nó có thể quyết định ngay được.
Cái việc người ta sẽ lái xe an toàn.
Từ những yếu tố như thế thì chúng ta mới quay trở lại vấn đề trang phục.
Thì ta lại thấy rằng là cái yếu tố trang phục ấy, nó lại liên quan đến cái thao tác của cái người lái xe.
Và trong một số trường hợp thì nó còn ảnh hưởng đến cả cái trạng thái tâm lý và sức khỏe.
Ví dụ như quần áo mà nó quá là bó buộc thì nó có thể làm cho nóng.
Làm cho người ta không, cái cử động người ta nó không được tự nhiên.
Đối với giày cao gót hay là đối với những cái đôi giày nó cao cổ, nó cứng.
Hay là những cái đôi dép tông, nó nhỏ.
Thì nó liên quan đến cái việc là cái độ bám.
Rồi cái sự thoải mái trong cái việc dịch chuyển.
Chuyển từ cái vị trí của chân ga sang chân phanh.
Thế thì nó sẽ không được thuận lợi và linh hoạt.
Những vụ tai nạn giao thông liên hoàn thì gây ra những hậu quả.
Hết sức nặng nề về tài sản cũng như là sức khỏe và tính mạng của người dân.
Vậy thì đồng chí có khuyến cáo như thế nào để chúng ta có thể giảm thiểu được hậu quả?
Của những vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Vấn đề đầu tiên là phải làm chủ được tốc độ và cái khoảng cách.
Cái thứ hai là trong cái quá trình mà lái xe.
Thì cái chính nữa đó là chúng ta phải rất tập trung.
Thế còn những cái vấn đề về mặt kỹ thuật.
Vì cái chuyện xe mất phanh hay có một sự cố nào đó trong hệ thống máy móc.
Nó vẫn có cái xác suất xảy ra.
Do đó là đối với những người lái xe.
Cần phải có một cái trách nhiệm trong cái việc mà trước khi lái xe.
Đó là phải kiểm tra lại cái xe của mình.
Đối với mỗi người tham gia giao thông.
Thì cũng phải luôn luôn tập trung và chú ý trong quá trình mình tham gia giao thông.
Bởi vì ngoài việc mình chấp hành cái quy định rồi.
Thì nó vẫn sẽ có những tình huống.
Có những phương tiện là mất an toàn kỹ thuật.
Hoặc sẽ có những người tham gia giao thông khác.
Người ta vì một lý do nào đó mà nó dẫn đến tai nạn.
Thì như vậy là từ phía cả hai phía.
Là chúng ta cần phải chú ý.
Xin được cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.
Vâng thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm phần mềm thông báo lưu trú ở bệnh viện khách sạn.
Và thông tin này sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Để giảm thời gian khai báo lưu trú.
Giúp thủ tục này trở nên tiện lợi hơn.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triển khai thí điểm phần mềm có tên gọi là.

Phần mềm có thể kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nên người dân đi khám bệnh chỉ cần quét mã căn cước công dân mà không cần nhập liệu nhiều.
Không chỉ triển khai tại bệnh viện.
Từ đầu tháng 4, Công an tp Hồ Chí Minh cũng triển khai phần mềm này.
Tại các cơ sở có người đến lưu trú như khách sạn, phòng trọ, bến xe.
Điều này không chỉ giúp các cơ sở lưu trú giảm thời gian nhập liệu cho người lưu trú.
Mà dữ liệu lưu trú cũng được tự động gửi đến cơ quan công an nhanh chóng.
Giúp quản lý hiệu quả hơn trong quản lý công dân.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai thí điểm phần mềm này đến hết ngày 7 tháng 5.
Nhằm giúp công dân thực hiện thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp được nhanh chóng,
Kịp thời, thuận lợi, giảm tải việc phải xếp hàng chờ đợi như hiện nay.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo về việc tiếp nhận hồ sơ lý lịch tư pháp qua 60 biêu cục.
Điểm biêu điện tại 30 quận, huyện, thị xã.
Ubnd tp Hà Nội giao Sở Thông tin và Truyền thông.
Ubnd các quận, huyện, thị xã trên địa bàn thành phố.
Khẩn trương tăng cường việc thông tin, tuyên truyền đến người dân.
Về việc thực hiện thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp tại các biêu cục.
Điểm tiếp nhận hồ sơ của Bưu điện thành phố.
Hướng dẫn người dân thực hiện thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên cổng dịch vụ công trực tuyến và nộp hồ sơ qua dịch vụ bưu chính công ích theo quy định.
Để tháo gỡ khó khăn trong việc đăng kiểm xe cơ giới.
Đặc biệt là các đơn vị kinh doanh vận tải đường bộ bằng xe ô tô.
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam vừa có công văn kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Cho phép thực hiện giãn chu kỳ kiểm định đối với xe không kinh doanh vận tải.
Ngay từ chu kỳ đăng kiểm hiện tại.
Nghĩa là khi xe thuộc diện được giãn chu kỳ kiểm định theo thông tư số 2 2023 TT BGTVT.
Chủ phương tiện chỉ mang theo các giấy tờ cần thiết.
Gồm đăng ký xe, sổ kiểm định đến trạm đăng kiểm để làm thủ tục.
Và được cấp tem kiểm định mới phù hợp với thời gian được gia hạn.
Mà không phải mang xe đi đăng kiểm.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số thông tin đáng chú ý.
Đã đăng tải trên các số báo ra trong tuần vừa qua.
Thưa quý vị, xung quanh những hành vi trục lợi trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Báo Công an Nhân dân trong tuần vừa qua đã có bài viết.
Sao các doanh nghiệp đua nhau dùng tiền để thực hiện các chuyến bay giải cứu?
Theo đó, các bị can đã chi hàng trăm tỷ đồng để hối lộ cho các cơ quan chức năng.
Để được cấp phép cho các chuyến bay.
Nhiều bị can khai rằng nguyên nhân là do họ mong muốn đưa người Việt Nam.
Hết hạn hợp đồng lao động, học tập bị kẹt tại nước ngoài về nước.
Trong đợt dịch bệnh covid mười chín.
Cũng về vấn đề này, báo Thanh Niên có bài.
Vụ chuyến bay giải cứu có dấu hiệu nhận hối lộ tại Bộ Quốc phòng.
Theo đó, kết luận điều tra của Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã đề nghị truy tố 54 bị can.
Trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trong đó, ngoài các giám đốc doanh nghiệp.
Nhiều người là lãnh đạo cán bộ của Bộ Ngoại giao, Bộ Công an.
Bộ Y tế, Bộ Giao thông Vận tải.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng xác định hành vi có dấu hiệu nhận hối lộ.
Xảy ra tại Bộ Quốc phòng và chuyển cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng.
Để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Sau thời gian dài trinh sát, Ban chỉ đạo 197 thành phố Hà Nội.
Đã theo dấu vây bắt hàng loạt xe container chở đá.
Trên nhiều ngả đường vào thủ đô.
Với thủ đoạn mới sử dụng xe đầu kéo container cắt nóc.
Chủ yếu là hoạt động về đêm.
Những xe tải đột biến gen này đang trở thành thách thức mới.
Cho cuộc chiến ngăn ngừa xe quá tải trên địa bàn thành phố.
Thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Với đặc điểm chung là chở quá tải trọng cả 100.
Không che chắn, phóng nhanh vượt ẩu gây ô nhiễm môi trường.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Những chiếc xe tải đột biến gen không chỉ đội lốt xe container.
Để qua mặt lực lượng chức năng mà còn liên tục thay đổi cung đường.
Một xe bị bắt là báo cho cả đoàn dừng lại hoặc là tìm nơi trốn tránh.
Thực tế cho thấy công tác ngăn chặn đẩy lùi xe quá khổ quá tải.
Trong thời gian vừa qua đã mang lại hiệu quả rất rõ rệt.
Những vi phạm thông thường đã không còn phổ biến.
Tuy nhiên, điều đó cũng dẫn đến nảy sinh thêm một số loại hình vi phạm mới.
Tinh vi hơn.
Đòi hỏi lực lượng chức năng cũng cần phải nỗ lực linh hoạt hơn.
Để duy trì hiệu quả đã đạt được.
Để tạo thuận lợi cho người dân, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thống nhất không yêu cầu phụ huynh học sinh phải xác nhận thông tin cư trú.
Khi tuyển sinh theo tuyến vào các trường mầm non lớp 1, lớp 6.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Cụ thể năm học 2023-2024, các trường học trên địa bàn thành phố.
Vẫn áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến và tuyển sinh trực tiếp.
Để tuyển trẻ 5 tuổi vào trường mầm non.
Tuyển sinh lớp 1 trường tiểu học và tuyển sinh lớp 6.
Ở trường trung học cơ sở.
Thời gian tuyển sinh trực tuyến từ ngày 1 tháng 7.
Theo đó, các phòng giáo dục và đào tạo sẽ chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn hướng dẫn cha mẹ hoặc là người giám hộ học sinh.
Tự kê khai các thông tin phục vụ cho công tác tuyển sinh.
Trong đó có thông tin về cư trú của học sinh, gồm mã định danh.
Nơi thường trú, nơi cư trú, không yêu cầu cung cấp giấy xác nhận.
Thông tin cư trú hoặc là giấy thông báo mã định danh cá nhân của học sinh.
Hệ lụy nguy hiểm của TikTok đó là khuyến khích giới trẻ bắt chước.
Học theo những trào lưu xấu, phản cảm, làm lệch lạc nhận thức, lối sống.
Của giới trẻ, làm băng hoại giá trị văn hóa của dân tộc.
Phải dẹp video TikTok nhảm nhí độc hại là nhan đề của bài viết.
Được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra trong tuần vừa qua.
Trước tình trạng vi phạm tràn lan và những hệ lụy nghiêm trọng.
Mà TikTok đang gây ra.
Đặc biệt là cho giới trẻ. Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Sẽ triển khai đồng loạt những biện pháp mạnh để chấn chỉnh mạng xã hội này.
Không chỉ có vậy, TikTok này còn dung túng, khuyến khích tạo thuận lợi.
Cho nhiều hoạt động kinh doanh bất hợp pháp.
Còn báo Công an Nhân dân đánh giá hệ lụy của những sai phạm trên.
Dẫn tới việc TikTok đã và đang tạo môi trường thuận lợi cho tin giả phát tán.
Gây thiệt hại về kinh tế và bất ổn cho xã hội.
Để chấn chỉnh hoạt động của nền tảng xuyên biên giới này.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ tiến hành kiểm tra toàn diện hoạt động của TikTok.
Tại Việt Nam trong tháng 5 năm hai nghìn.